Phép chất ma túy, thu giữ hơn 1 kg ma túy đá. Vào khoảng 23 giờ đêm qua 14 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Hải Dương đã tổ chức kiểm tra xe ô tô do lái xe Nguyễn Xuân Thanh, trú tại xã Quyết Thắng, huyện Thanh Hà điều khiển, trên xe chở Vũ Đồng Quang, trú cùng thôn, phát hiện các đối tượng này vận chuyển hơn 1 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Lạng Sơn về Hải Dương cho đối tượng Vũ Đồng Quang. Thông tin chi tiết của vụ việc chúng tôi sẽ nói đến trong các bản tin sau.
Sau khi cướp tài sản của nạn nhân, định tiếp tục thực hiện hành vi hiếp dâm nhưng không thành, đối tượng Nguyễn Thành Long trú tại ấp Song Vĩnh, xã Tân Phước, huyện Tân Thành vừa bị công an huyện Tân Thành khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào trưa ngày 27 tháng 6, Nguyễn Thành Long đến một nhà nghỉ thuộc khu phố Ngọc Hà, thị trấn Phú Mỹ, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để thuê phòng nghỉ cùng với bạn gái.
Sau khi bạn gái ra về, Long ra ngoài thì nhìn thấy chủ nhà nghỉ đang ngồi bấm máy tính bảng ở phòng khách. Long nảy sinh ý định chiếm đoạt chiếc máy tính bảng. Đối tượng đã dùng băng keo để trói nạn nhân, sau đó định thực hiện hành vi hiếp dâm.
Tuy nhiên, nạn nhân đã chống cự quyết liệt nên y đã không thực hiện được hành vi hiếp dâm và quay ra lấy chiếc máy tính bảng rồi tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, đối tượng Long khai nhận đã từng có hai tiền án về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Ngày hôm nay, Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa triệt xóa nhóm chuyên trộm xe máy.
Các đối tượng gồm Nguyễn Tấn Thạch 18 tuổi, Nguyễn Trần Nghĩa 18 tuổi, Nguyễn Tiến Mạnh 16 tuổi, đều ở xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa.
Đây là nhóm chuyên trộm xe máy trên địa bàn huyện Tư Nghĩa.
Riêng tại địa bàn xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa thì các đối tượng này đã liên tiếp gây ra 3 vụ trộm cắp xe máy để bán lấy tiền tiêu xài chơi game.
Thủ đoạn của chúng là lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của người dân, dùng đoạn phá khóa trộm xe.
Chỉ sau 3 ngày nhận được tin báo, Công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên đã làm rõ đối tượng gây ra vụ cướp tài sản tại xã La Hiên, huyện Võ Nhai và thu hồi tài sản trả lại cho người bị hại.
Chị Dương Thị Thơm, chú xóm Đồng Đình, xã La Hiên, huyện Võ Nhai vừa được công an huyện trao trả lại chiếc xe máy mà chị đã bị cướp trước đó hơn một tháng.
Ngày 30 tháng 5, khi chị Thơm.
Cùng chị gái điều khiển xe máy theo hướng La Hiên, thành phố Thái Nguyên, đến khu vực xóm Làng Kèn, xã La Hiên thì bị một đối tượng dùng dao đe dọa và cướp đi chiếc xe.
Ngay sau khi nhận được tin báo về vụ cướp tài sản xảy ra tại xóm Làng Kèn, công an huyện Võ Nhai đã nhanh chóng vào cuộc xác minh truy tìm đối tượng.
Sau 3 ngày, cơ quan công an.
Đã làm rõ đối tượng gây ra vụ cướp tài sản trên là Nguyễn Văn Tuyến, chú xóm Tiến Điều, xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang. Xe sang.

cơ quan công an huyện võ nhai đã làm rõ đối tượng gây ra vụ cướp tài sản trên là nguyễn văn tuyến chú xóm tiến điều xã nhã nam huyện tân yên tỉnh bắc giang
Và thu tiền sâu. Mỗi ván người tham gia đánh bài đặt cược trung bình 100.000 đồng. Hiện bà Thạch Thị Dầu đã bỏ trốn. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng với các đơn vị chức năng vào tối qua đã kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke nhà trọ Lucky thuộc ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau, phát hiện tại cơ sở này đang tổ chức hoạt động mại dâm.
Tại các phòng 501, 502 và 504, lực lượng chức năng phát hiện 3 thanh niên và 3 nữ tiếp viên của cơ sở Lucky đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Theo lời khai của các đối tượng, khi khách có nhu cầu, Lê Quốc Huy, quản lý cơ sở, sẽ tổ chức cho các tiếp viên thực hiện hành vi mua bán dâm tại các phòng nghỉ ở trên tầng 5 với giá 1 triệu đồng một lần.
Sau đó Huy được chia lại 200.000 đồng.
Kiểm tra tại các phòng karaoke, phát hiện thêm nhiều nhân viên của cơ sở ăn mặc hở hang đang phục vụ ăn nhậu và hát với khách trong phòng.
Đặc biệt, tại các phòng karaoke hay phòng nghỉ đều được bố trí lối thoát thông qua cầu thang phía sau, được che chắn. Lực lượng làm.
Nên mưa tại đây sẽ nhanh chóng giảm xuống diện vài nơi, ngày nắng nhiều hơn.
Nên nhiệt độ sẽ tăng trở lại, xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt độ lên đến mức là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Xuống đến Trung Bộ, trong hôm nay, số điểm nắng nóng tại khu vực này sẽ gia tăng trở lại.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có nắng.
Sau đó từ ngày mai, khi mà khối không khí khô nóng trên cao bao trùm toàn khu vực, nắng nóng sẽ lại gia tăng trở lại với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Có thể đạt ở mức là 35 đến 38 độ.
Các tỉnh vùng núi có thể lên đến xấp xỉ mức 39 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Thì phía bắc khu vực sẽ có nắng nóng với mức nhiệt độ là từ 25 đến 38 độ.
Còn đối với các tỉnh còn lại từ Bình Định cho đến Bình Thuận.
Thì số giờ nắng trong ngày thấp hơn, nên nhiệt độ tại đây không quá gay gắt như các khu vực khác.
Nên nhiệt độ sẽ thấp hơn khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Thời tiết dễ chịu hơn với những cơn mưa rào nhẹ có thể đến vào thời điểm chiều tối.
Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 29 đến 33 độ.
Về đêm thì nhiệt độ sẽ hạ xuống chỉ còn từ 21 đến 24 độ.
Trời mát mẻ và dễ chịu.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, gió Tây Nam có xu hướng hoạt động giảm yếu trên toàn khu vực.
Nên mưa sẽ giảm nhanh chóng xuống diện vài nơi.
Có chăng cũng chỉ là những cơn mưa rải rác tại các tỉnh thuộc khu vực miền Tây của Nam Bộ.
Từ ngày 16 thì cường độ nắng trong ngày sẽ nhiều hơn.
Nên nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng nhẹ với nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ.